Hà Tĩnh cũng là một địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 3 với gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8 đã gây thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân.
Tại xã Xuân Phổ, huyện Nghi Xuân đã xảy ra lốc xoáy làm tốc mái, sập giàn tre của 13 hộ dân.
Ủy ban nhân dân xã Xuân Phổ đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp cùng với nhân dân lập lại mái nhà và dựng lại.
Các công trình của 13 hộ dân. Đến nay, tất cả 13 nhà dân và các công trình bị tốc mái.
Và hư hỏng đã được lập lại mái nhà. Nhiều hộ dân nuôi cá lồng bè trên sông ở xã Thạch Hạ.
Thành phố Hà Tĩnh bị bèo và rác từ thượng nguồn đổ về đã làm nhiều lồng nuôi cá chết.
Trước thực trạng trên, chính quyền xã Thạch Hạ cùng người dân đã cho di rời các lồng bè vào nơi an toàn.
Hiện nay chính quyền địa phương các huyện và nhân dân Hà Tĩnh tập trung khắc phục.
Chống ngập úng diện tích lúa hẻ thu và hoa màu để từng bước ổn định cuộc sống.